Mở đầu là những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay 25 tháng 11, cả nước có 5.627 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi ở nước ta đến ngày hôm nay là 943.000 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm đến nay là 114,7 triệu liều.
Tính từ 16 h ngày hôm qua cho đến 16 h chiều ngày hôm nay.
Trên hệ thống quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.450 ca nhiễm mới.
Tăng 640 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố và có 50% trong số đó thì ghi nhận ngoài cộng đồng.
Riêng tại thủ đô Hà Nội ngày hôm nay ghi nhận 285 ca, trong đó có 122 ca ngoài cộng đồng.
Không chấp hành quy định giãn cách xã hội gây ra chuỗi lây nhiễm covid mười chín.
Nguyễn Huỳnh Như, giám đốc công ty mỹ phẩm Đông Anh ở thành phố Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu khởi tố về hành vi vi phạm quy định an toàn.
Ở nơi đông người.
Ngày 24 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, phát hiện ngày 9 tháng 9 tại công ty mỹ phẩm Đông Anh.
Đồng thời tiến hành lệnh khám xét nhiều địa chỉ khác của công ty trên địa bàn phường 7 và phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đầu tháng 9 năm hai nghìn.
Mặc dù toàn tỉnh đang thực hiện quy định giãn cách xã hội.
Nhưng bị can Nguyễn Huỳnh Như đi đại.
Đi lại đến nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu và tiếp xúc với nhiều người.
Đến ngày 9 tháng 9, bị can Như dương tính với virus SARS-CoV-2, kéo theo nhiều chuỗi F0, F1 có liên quan.
Tin an ninh trả tự đáng chú ý khác, vận chuyển số lượng lớn vàng qua biên giới.
Trần Văn Nhuần trú tại thị trấn Vĩnh Hưng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Hưng.
Tỉnh Long An khởi tố vụ án, khởi tố về hành vi buôn lậu.
Ngày 23 tháng 9.
Công an huyện Vĩnh Hưng phối hợp với công an xã Khánh Hưng kiểm tra phát hiện trên xe của một phụ nữ có số nữ trang.
Trọng lượng hơn 589 gram vàng 18 carat và 24 carat, trị giá trên 600 triệu đồng và 925 đô la Mỹ.
Qua điều tra vào khoảng năm 2019, Nhuần là chủ tiệm vàng có giao dịch mua bán vàng với một người dân Campuchia.
Và người này thiếu nợ nhuần.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, Nhuần thuê người đến biên giới nhận vàng.
Về đến xã Khánh Hưng.
Huyện Vĩnh Hưng thì bị phát hiện bắt giữ.
Nhiều thiếu niên điều khiển phương tiện mô tô xe máy không có biển kiểm soát, không đội mũ bảo hiểm.
Tụ tập thành hai nhóm có biểu hiện lạng lách đánh võng, phóng nhanh vượt ẩu và đua xe.
Trái phép trên tuyến đường vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng phát hiện.
Hai nhóm trên gồm khoảng 49 thanh thiếu niên dưới 20 tuổi, hiện còn đang đi học tại các trường trên địa bàn thành phố.
Một số đã bỏ học.
Đấu tranh, 11 thanh thiếu niên khai nhận thường xuyên sử dụng ứng dụng di động trao đổi thông tin.
Rủ dê tụ tập tổ chức phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng và đua xe.
Đáng chú ý, hai nhóm thanh niên này còn xảy ra mâu thuẫn xô xát đánh nhau.
Tại khu vực ngã tư Tô Hiệu, Mê Linh, Hồ Sen, khiến một người trú tại quận Lê Trân bị thương.
Tại Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê vừa bắt giữ và di lý.
Từ tỉnh Đồng Nai về Đà Nẵng, đối tượng Lê Văn Bình quê ở tỉnh Quảng Nam.
Bị truy nã về hành vi vi phạm quy định về trật tự giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào tối ngày 8 tháng 7 năm 2020, Bình điều khiển xe máy chở theo anh Trần Quốc Phú.
Do không chú ý quan sát nên xe của Bình tông vào đuôi xe máy của anh Trương Ngọc Vũ.
Đang chuẩn bị quay đầu sang phần đường ngược lại.
Hậu quả cả hai xe máy đều hư hỏng nặng, anh Phú được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Bình bị phát hiện có sử dụng rượu bia trước khi tham gia giao thông.
Sau khi gây ra vụ tai nạn giao thông, Bình bỏ vào Đồng Nai làm việc.
Đến ngày 24 tháng 11, đối tượng bị bắt và di lý về thành phố Đà Nẵng.
Để phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại tp hcm, các tỉnh phía Nam và một số đơn vị liên quan.
Vụ án đến nay đã khởi tố 21 bị can về các nhóm tội danh nêu trên.
Kết quả điều tra xác định Trịnh Tiến Dũng sinh năm 1973 là đối tượng chủ mưu, cầm đầu, tổ chức.
Chỉ đạo các đối tượng tại Việt Nam và nước ngoài sử dụng chứng minh nhân dân giả.
Để thành lập hàng trăm doanh nghiệp ở Việt Nam, ký giả chữ ký giám đốc để mở tài khoản ngân hàng.
Lập hợp đồng mua bán, xuất nhập khẩu cd rom chứa phần mềm.
và linh kiện điện tử là hàng giả, hàng nhái, hàng đã qua sử dụng.
Với các công ty nước ngoài gồm Mỹ, Hồng Kông, Campuchia, Singapore, Malaysia.
Do Trịnh Tiến Dũng điều hành để hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép.
bốn chín usd ra nước ngoài, đồng thời lợi dụng chính sách của nhà nước.
Về khuyến khích doanh nghiệp xuất khẩu linh kiện điện tử có thuế xuất bằng.
Tạo dựng hồ sơ mua bán trong nước và xuất khẩu linh kiện điện tử.
Có giá trị chênh lệch rất.
Lớn, móc nối với các đối tượng tại công ty cổ phần thương mại Sài Gòn Tây Nam.
Lập hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng, chiếm đoạt 153 tỷ 266 triệu 234 nghìn 253 đồng.
Tại Cục Thuế tỉnh Tây Ninh và móc nối với các đối tượng tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Lập hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng, chiếm đoạt 365 tỷ 547 triệu 441.471 đồng.
Tại Cục Thuế tp hcm.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an làm rõ một nhóm các đối tượng.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc hoàn thuế giá trị gia tăng.
Đã khởi tố, bắt tạm giam đối với Nghiêm Nhật Nam là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Sài Gòn Tây Nam.
Và Nguyễn Thùy Quyên, trưởng phòng kinh doanh công ty cổ phần thương mại Sài Gòn Tây Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tiếp đến, vào ngày 23 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Nguyễn Vũ Bảo Hoàng làm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Nguyễn Ngọc Trường Trinh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Nguyễn Thị Bích Ngọc, trưởng phòng xuất nhập khẩu Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Kiêm giám đốc công ty cổ phần Thủ Đức Gút.
Quan Minh Tuấn, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Nguyễn Văn Lành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại An Lành Phát.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Bình Thạnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các thủ tục tố tụng đối với các bị can.
Đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã truy nã quốc tế và đang tổ chức truy bắt đối tượng Trịnh Tiến Dũng.
Để điều tra làm rõ và mở rộng vụ án, đồng thời kê biên, phong tỏa, thu hồi nhiều tài sản cho nhà nước.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cũng vừa ra quyết định mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm.
Trong vụ mua chế phẩm Resoc 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Vào ngày mười tháng 12 tới. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.
Ra tòa với bị cáo Nguyễn Đức Trung sinh năm 1967 còn có hai bị cáo.
Nguyễn Trường Giang sinh năm 1984, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Công ty Arctic và Võ Tiến Hùng, sinh năm 1967, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội, cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra cho thấy công ty Arctic có vốn điều lệ 5 tỷ đồng do ông Giang nắm 60% cổ phần.
Một cá nhân khác 40%. Tuy nhiên, cả hai người này đều đứng tên sở hữu cổ phần thay cho bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Vợ của bị cáo Trung.
Theo chỉ đạo của bị cáo Nguyễn Đức Trung, công ty Arctic được độc quyền phân phối chế phẩm Red Oxy.
Từ năm 2016 đến 2019, công ty này đã ký 15 hợp đồng bán tổng cộng 489 tấn chế phẩm làm sạch nước.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Công ty Arctic mua lượng chế phẩm này từ hãng Watchwater với giá 115 tỷ đồng.
Sau đó bán lại với giá 151 tỷ đồng, hưởng lợi 36 tỷ đồng.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Các tiêu chí đánh giá cấp độ dịch tại các địa phương sẽ không dựa vào số ca mắc và tỷ lệ được tiêm vaccine.
Hiện trên thế giới, tình hình dịch bệnh vẫn đang phức tạp và có thể xuất hiện làn sóng mới với các biến chủng mới.
Và thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác điều trị COVID-19 diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Với sự tham gia của hơn 700 điểm cầu tại 63 tỉnh.
Đại diện thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và các chuyên gia đã chia sẻ kinh nghiệm.
Trong điều trị bệnh nhân nặng, quản lý điều trị F tại nhà và thu dung F tại y tế cơ sở.
Trong đó nhấn mạnh một trong những nguyên nhân gây.
Tử vong trong giai đoạn đầu là do bệnh nền, quá tải tại tuyến cơ sở.
Để đáp ứng với diễn biến của dịch, Bộ Y tế đã liên tục cập nhật và thay đổi phác đồ điều trị.
Và thử nghiệm lâm sàng nhiều loại thuốc như kháng virus, kháng viêm và phương pháp điều trị COVID-19.
Đặc biệt là xây dựng ba gói thuốc điều trị tại nhà cho F được sử dụng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam đã góp phần giảm áp lực cho y tế cơ sở.
Trong đó, thuốc Monopiravir được sử dụng thí điểm gần 250.000 liều.
Kết quả âm tính sau 5 ngày từ 72% đến 93%, giảm được tỷ lệ tử vong khoảng 50% so với nhóm không sử dụng Monopiravir.
Và cái số mà được cấp tiếp cận với thuốc là rất là cao và uống thuốc đầy đủ 5 ngày rất cao.
Là rất là an toàn, chỉ có 6,8% là có tác dụng phụ thôi.
Hiện tỷ lệ tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 2,1.
Tương đương với thế giới.
Để có được kết quả này, có sự đóng góp, nỗ lực của ngành y tế.
Và cụ thể là chiến lược thử nghiệm thuốc điều trị COVID-19 Monopiravir.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Y tế khẳng định.
Khi Việt Nam trở về tình trạng thích ứng linh hoạt, kiểm soát an toàn hiệu quả dịch COVID-19.
Thì việc đánh giá cấp độ dịch sẽ có sự thay đổi như không căn cứ vào số ca mắc và tỷ lệ tiêm.
Đối với cả những trường hợp mà nhiễm mắc ở trên 100.000 dân trong vòng một tuần.
Là cái chỉ tiêu số 1 đó, thì báo cáo các đồng chí là chúng ta cũng không coi cái đó là quan trọng.
Bởi vì là hiện giờ thì chúng ta đang khuyến khích người dân tự phát hiện.
Và báo cáo với cả cơ đơn vị y tế. Khi có triệu chứng thì đến các cơ sở y tế để được tiếp cận.
Cho nên là cái xu hướng của chúng ta thì sẽ tập trung vào cái việc đánh giá.
Về cái tỷ lệ bệnh nhân nhập viện, bệnh nhân trở nặng và bệnh nhân tử vong.
Bộ Y tế nhận định số ca mắc cộng đồng đang có xu hướng gia tăng ở.
Phương trên cả nước do mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng.
Nhiều ca bệnh không có triệu chứng, không rõ nguồn lây và có liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Các nhà chuyên môn, nhà khoa học nhận định Việt Nam phải hết sức cảnh giác.
Không được lơ là, phải sẵn sàng ứng phó đợt dịch thứ.
Thưa quý vị, sau nhiều đợt triển khai tiêm vaccine COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội đạt tỷ lệ tiêm đủ liều.
Trung bình là trên 69%, cao nhất cả nước.
Và mới đây, Bộ Y tế có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố sẽ rà soát.
Nhu cầu vaccine covid mười chín để tiêm cho người dân.
Trong đó có nội dung xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine covid mười chín năm 2021.
Cho trẻ từ 3 tuổi trở lên và người lớn.
Bao gồm việc tiêm nhắc lại mũi 3 và mũi 4 cho người đã tiêm đủ liều.
Và điều này cho thấy rằng sự chủ động của ngành y tế trước tình hình dịch bệnh.
Được dự đoán sẽ còn nhiều biến động phức tạp.
Tuy nhiên thì việc tiêm mũi 3 vẫn cần có sự cân nhắc.
Khi mà nguồn vaccine tại Việt Nam đang rất hạn chế.
Và còn rất nhiều địa phương chưa tiêm phủ hết mũi một.
Cũng như vẫn còn đảm bảo đầy đủ yếu tố an toàn tiêm chủng.
Hiện nay, một số nước trên thế giới đã triển khai tiêm mũi 3 cho người dân.
Nhằm giảm số ca mắc và chuyển nặng khi quyết định thích ứng với covid mười chín.
Việt Nam cũng như nhiều nước khác chuyển từ trạng thái chống dịch.
Sang sống chung cùng virus, thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Về thích ứng linh hoạt, an toàn hiệu quả chống dịch.
Việc tiêm mũi ba đang được đề xuất và lên kế hoạch.
Theo các chuyên gia, điều này là cần thiết với những trường hợp dễ bị tổn thương.
Nếu không may mắc bệnh.
Vì vậy, việc sớm lên kế hoạch để tiêm các mũi bổ sung là hợp lý.
Không riêng với Hà Nội. Trên thế giới đã có rất nhiều các nghiên cứu, rất nhiều các bài báo đã bàn về vấn đề là ở khoảng thời gian bao nhiêu thì.

Nhắc lại mũi 3 nữa. Nếu mà nói về phương diện khoa học thì hoàn toàn là hợp lý.
Bởi vì là về Covid hiện tại thì nó đã có rất nhiều biến thể.
Do đó nên là cái biến thể hiện tại là biến thể Delta thì có mức lây lan rất là rộng.
Và tiêm hai mũi vaccine thì trong vòng 6 tháng thì cái nồng độ kháng thể.
Có thể giảm đi, có thể không đạt cái hiệu quả cao trong cái việc phòng bệnh nữa.
Trong bối cảnh thế giới vẫn đang chạy đua với thời gian.
Để nghiên cứu những loại thuốc điều trị đặc hiệu covid mười chín.
Thì việc tiêm vaccine vẫn là chìa khóa để ngăn không cho làn sóng dịch càn quét.
Tuy nhiên, một số nghiên cứu đã ghi nhận tỷ lệ kháng thể ở người.
Đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín sẽ giảm phân nửa sau 108 ngày, khoảng 15 tuần.
Tiêm nhắc lại sẽ tạo vành đai chắn giúp cơ thể đối phó với virus.
Với mũi nhắc lại thứ ba, hiện nay một số hãng khuyến cáo tiêm sau 6 đến 9 tháng sau mũi hai.
Riêng với một số đối tượng miễn dịch yếu có thể tiêm ngay sau tháng thứ tư.
Tuy nhiên, sẽ cần căn cứ vào nhiều yếu tố.
Những cộng đồng mà phơi nhiễm, những cộng đồng mà.
Nguy cơ giống như cái việc chúng ta ưu tiên lần đầu.
Ví dụ như là cán bộ y tế, cán bộ phòng chống dịch nơi trực tiếp.
Thì chúng ta sẽ được tiêm nhắc lại để cho đảm bảo an toàn.
Để đảm bảo cái lực lượng chống dịch vẫn được tiếp tục.
Sau đó là những điều kiện những người mà có nguy cơ.
Nguy cơ nhưng tất cả những Bộ Y tế đã quy định là chúng ta nguy cơ.
Nguy cơ mắc bệnh sẽ bị bệnh nặng hơn.
Thì cũng sẽ được ưu tiên.
Bây giờ chúng ta có thêm nguồn vaccine.
Thì hoàn toàn chúng ta có thể gối như vậy.
Tuy nhiên, bài toán nguồn vaccine và phân bổ vaccine cũng là một vấn đề cần phải được tính toán.
Thực tế, vẫn còn nhiều địa phương chưa đạt độ bao phủ vaccine hai mũi.
Do vậy, khi tiêm nhắc lại mũi ba cũng cần có lộ trình hợp lý.
Cũng như việc xem xét tiêm trộm vaccine ra sao để đảm bảo an toàn tiêm chủng, phù hợp điều kiện số lượng vaccine.
Bởi thực tế theo quy định, chỉ một số loại vaccine mới được chỉ định tiêm lẫn cùng nhau.
Có rất nhiều các cái nghiên cứu cho thấy rằng là cái mũi tiếp theo nếu có.
Thì có thể triển khai một cái loại vaccine khác mà không cần phải nhắc lại đúng cái chủng loại vaccine ban đầu.
Tuy nhiên, căn cứ theo hướng dẫn của nhà sản xuất thì rất nhiều nhà sản xuất cho đến thời điểm hiện tại.
Vẫn khuyến cáo rằng chỉ sử dụng vaccine của hãng của mình thì mới đảm bảo.
Bởi vì sao? Họ có những nghiên cứu hết sức bài bản, cỡ mẫu rất lớn.
Và từ đó người ta biết được cái sự an toàn và hiệu quả của loại vaccine đó.
Vaccine covid mười chín được xem là tấm hộ chiếu an toàn.
Giúp cơ thể được bảo vệ.
Bởi kháng thể, giảm nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đặc biệt giảm triệu chứng nặng và giảm nguy cơ nhập viện và tử vong.
Theo đó, các loại vaccine phòng covid mười chín cần được tiêm theo thời gian cách nhau phù hợp.
Ứng với từng loại vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất.
Ở thời điểm này, Việt Nam vẫn chưa có hướng dẫn cụ thể về việc tiêm mũi nhắc lại vaccine covid mười chín.
Vì vậy, người dân cần hết sức bình tĩnh, chờ những thông tin chính thống từ Bộ Y tế.
Chương trình tiêm chủng mở rộng và các biện pháp phòng dịch để đảm bảo an toàn.